Tiếp tục phiên làm việc kỳ họp thứ 8, trước khi bắt đầu phiên thảo luận vào sáng nay.
Quốc hội đã nghe Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc báo cáo về vụ 39 nạn nhân tử vong tại Anh.
Dẫn báo cáo chính phủ về vụ 39 nạn nhân tử vong tại Anh, Tổng thư ký Quốc hội cho biết hiện phía Anh đã chuyển cho phía Việt Nam hồ sơ vân tay của toàn bộ 39 nạn nhân.
Để đối chiếu chéo nhằm xác định danh tính, quốc tịch của nạn nhân.
Dù cơ quan chức năng hai nước rất tích cực phối hợp, song thủ tục rất phức tạp, nên kết quả chính thức sẽ có sau vài ngày nữa.
Ngay sau khi có thông tin có thể có nạn nhân là người Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Ngoại giao, Bộ Công an phối hợp xác định danh tính các nạn nhân.
Theo đề xuất của phía Anh, điều tra phát hiện các vụ việc, các đường dây tổ chức đưa người dân Việt Nam ra nước ngoài trái phép.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân theo quy định.
Sau khi Tổng thư ký Quốc hội báo cáo.
Thay mặt Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân và nhấn mạnh.
Quốc hội đề nghị Chính phủ, các bộ ngành và địa phương phối hợp với các nước liên quan xác minh làm rõ, có biện pháp bảo hộ công dân.
Đề nghị Bộ Công an chỉ đạo khẩn trương điều tra làm rõ các đường dây đưa người ra nước ngoài trái phép.
Để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đồng thời có các biện pháp phòng.
Ngừa hiệu quả tình trạng này.